Tại Quảng Nam, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh đã làm việc với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Đại diện các nhà máy thủy điện đóng trên địa bàn về công tác quản lý, vận hành các hồ chứa thủy điện trong mùa mưa lũ hai nghìn.
Đến nay, một số thủy điện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã thực hiện tốt các phương án phòng chống lũ lụt cho hạ du.
Điển hình là thủy điện A Vương, diễn tập lũ lụt vùng hạ du, lắp đặt hệ thống đo mưa tự động và trạm thông báo lũ ở hạ du.
Trong khi đó, thủy điện Đắc Mi 4 và một số thủy điện khác lại chưa kiện toàn công tác vận hành hồ chứa, chưa xây dựng được phương án phòng chống lũ hạ du.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu chủ các hồ thủy điện trên địa bàn tỉnh.
Cần tăng cường công tác kiểm tra, vận hành an toàn các hồ chứa, thực hiện tốt công tác truyền thông về tình hình lũ cho nhân dân.
Tăng cường các mốc báo lũ và bố trí các trạm lắp đặt đo lượng mưa để đưa ra dự báo lũ kịp thời.
tại buổi làm việc lãnh đạo ủy ban nhân dân tỉnh quảng nam đã yêu cầu chủ các hồ thủy điện trên địa bàn tỉnh
Quảng Nam cho rằng đây là một sự cố đặc biệt nghiêm trọng và phải xem là bài học xương máu.
Qua đó lưu ý chủ đầu tư thủy điện Sông Bung 2 không được tích nước trong mùa mưa lũ năm 2016.
Sớm bồi thường thiệt hại nhằm ổn định cuộc sống cho người dân và thi công trả lại dòng chảy như hiện trạng ban đầu.